Hội nhập kinh tế quốc tế đã được thể hiện toàn diện trong các lĩnh vực đời sống kinh tế.
Trong đó có lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn hiện đang chiếm tỷ lệ cao nhất.
Với hơn 60 triệu người dân Việt Nam.
Vậy Việt Nam cần làm gì để nông sản phát huy tối đa lợi thế và hạn chế tối đa bất lợi?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Mặc dù Việt Nam có lợi thế về rất nhiều sản phẩm nông lâm thủy sản.
Nhưng lại không thể đáp ứng được nhu cầu, yêu cầu của doanh nghiệp nước ngoài.
Khi đầu tư nếu muốn hợp tác làm ăn.
Đối với những nhà đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực nông nghiệp.
Một trong những cái vấn đề thì khó khăn nhất là hợp đồng với những nhà sản xuất.
Vì chúng tôi phải thu mua từ các nhà nông dân.
Thì nhiều khi nó chủng loại nó không thể nào mà giống nhau 100%.
Thế mới có thể thì cái phân loại và đóng gói để xuất khẩu.
Thứ hai là cái thông tin về sản phẩm tùy theo địa phương ấy.
Chúng tôi chưa có một cái thông tin.
Thì đầy đủ.
Còn thì chi phí vận chuyển trong nội địa cũng như là xuất khẩu.
Cũng không rẻ như một số nước ngoài.
Ông Hông Sung cho biết doanh nghiệp của ông đã mất từ 5 đến 6 năm.
Mới có thể tìm được một đối tác phù hợp.
Thực tế cho thấy Việt Nam có rất nhiều nông sản.
Nhưng chưa có thương hiệu mạnh trên thị trường quốc tế.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần phải tiếp tục đầu tư vào ngành công nghệ chế biến.
Để cho ra đời những sản phẩm tươi, bảo quản được lâu dài hơn.
Nông sản nó là chu kỳ mà chúng ta lại là số 1, số 2 thế giới như vậy.
Cho nên là mình có thể điều tiết cái nước da đấy thì mình rất biết.
Để mà điều chỉnh cái sản lượng phù hợp.
Cái thứ hai nữa là sản phẩm nào cũng phải chiến thắng trên sân nhà thì khó quá.
Sản phẩm của Việt Nam trông thế thôi, không phải cái nào cũng là rẻ đâu.
Có những sản phẩm mình sản xuất không bằng nước khác đâu.
Mình cũng phải lựa chọn cái sản phẩm ưu tiên.
Chứ không phải cứ cái quả gì sản xuất ra rồi mình cũng đòi hỏi phải chiến thắng.
Bởi vì đây là sân nhà của tôi.

Nên là chúng tôi nghe rất thường xuyên cái cụm từ là.
Tại sao chúng ta lại thua trên sân nhà nhỉ?
Trên sân nhà nhưng mà thổ nhưỡng của mình không hợp.
Cái quả đấy nó không hợp với nước mình thì mình thua là chắc chắn thôi.
Để hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng chuỗi giá trị các sản phẩm nông nghiệp.
Từ năm 2010, Bộ Công Thương đã chủ trì phối hợp với bộ ngành và địa phương.
Triển khai xây dựng hai mô hình thí điểm tiêu thụ nông sản.
Và cung ứng vật tư nông nghiệp tại 12 tỉnh.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương thì để tận dụng tốt các cơ hội.
Và đối phó hiệu quả với các thách thức mà FTA mang lại là vấn đề.
Mà chính phủ, doanh nghiệp và người dân cần sẵn sàng chuẩn bị càng sớm càng tốt.
Nhìn vào thực tế, chúng ta cũng thấy không phải bức tranh của hội nhập đều là toàn màu hồng.
Và chúng ta cũng đã thấy còn rất nhiều tồn tại và bất cập và những hạn chế.
Do những nguyên nhân chủ quan của chúng ta.
Và trong đó là khu vực nông nghiệp.
Nông thôn và những người nông dân của chúng ta cũng là khu vực dễ bị tổn thương.
Và cũng còn có rất nhiều những điều mà chúng ta cần phải thật sự rút kinh nghiệm.
Để tổ chức lại trong cái công tác triển khai các cái cam kết hội nhập.
Để thực thi các hiệp định thương mại tự do cũng như những khung khổ hội nhập chung này.
Một cách toàn diện hơn, một cách kịp thời hơn, với tính trách nhiệm cao hơn.
Để đảm bảo lợi ích cho tất cả những người dân, doanh nghiệp.
Đặc biệt là những người nông dân và những người mà dễ bị tác động tiêu cực.
Của cái tiến trình hội nhập của chúng ta. Các doanh nghiệp cũng cần chủ động tìm hướng hợp tác với các thị trường đối tác của hiệp định.
Để thu hút mạnh mẽ đầu tư trực tiếp vào Việt Nam nhằm tận dụng hiệu quả nguồn vốn.
Và việc chuyển giao công nghệ từ các tập đoàn lớn.
Đây cũng chính là cơ hội tốt để các doanh nghiệp của ta tham gia sâu hơn nữa.
Vào chuỗi cung ứng khu vực và toàn cầu.